Thưa quý vị, Hà Nội hiện là địa phương đi đầu trong cả nước về thành tích xây dựng nông thôn mới.
Bởi công tác xây dựng nông thôn mới trong giai đoạn đầu 2010-2015 đã đạt được những chuyển biến rất tích cực.
Bộ mặt nông thôn trên địa bàn đã có nhiều khởi sắc, cùng với đó là kinh tế đã phát triển.
Đời sống của người dân không ngừng được cải thiện và nâng lên.
Trong giai đoạn tiếp theo 2016-2020, trên tinh thần phát huy những thành tích đã đạt được.
Thành phố sẽ tiếp tục đề ra các kế hoạch để xây dựng nông thôn mới tại địa phương nhanh, mạnh và bền vững hơn nữa.
Và đồng thời cũng nâng cao chất lượng các tiêu chí ở các xã đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận ngay sau đây.
Về những làng quê nông thôn Hà Nội hôm nay.
Có thể dễ dàng nhận thấy những sự đổi thay tích cực mà chương trình xây dựng nông thôn mới mang lại.
Khi mà hầu hết trên các tuyến đường trục xã, liên xã đều đã được nhựa hóa, bê tông hóa.
Đường liên thôn được bê tông hóa mang lại diện mạo mới mẻ, sáng, xanh, sạch đẹp.
Đây có lẽ là niềm vui lớn của mỗi người dân trên địa bàn thủ đô.
Kết thúc năm 2017, Hà Nội đã có 4 huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Và có 255 trên 386 xã đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm 66.
Sản xuất nông nghiệp được quan tâm và đạt được những kết quả quan trọng.
Cơ cấu nông nghiệp chuyển dịch theo hướng tích cực.
Giảm dần tỷ trọng trồng trọt, tăng dần tỷ trọng chăn nuôi và dịch vụ thương mại.
Đời sống vật chất, tinh thần của người dân các vùng nông thôn ngày càng được nâng cao.
Tôi thì cũng như nhiều vị cao niên khác ở trong làng, trong xã thì rất là phấn khởi.
Bây giờ thì đi từ đầu xã đến cuối xã.
Từ đầu làng đến cuối làng, từ nhà gia đình ra chùa, đường rộng thênh thang, không một bước đất.
Kết thúc năm 2016 thì thành phố Hà Nội đã có 4 huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Đó là huyện Đan Phượng, huyện Đông Anh, huyện Thanh Trì và huyện Hoài Đức.
Được Thủ tướng Chính phủ công nhận là huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Và có 255 trên 386 xã đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm 66.
Cái quan trọng là cái mục tiêu của xây dựng mới của Hà Nội đã đạt được những mục tiêu hết sức quan trọng.
Đó là vấn đề về nâng cao cái đời sống cho người dân ở nông thôn bằng cả cái công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Cũng như là bằng cái ban hành các cái chính sách cũng như là bố trí các nguồn lực.
Do đó mà cái chuyển dịch về cái cơ cấu sản xuất nông nghiệp là nó đã chuyển dần theo cái hướng tích cực.
Đến cuối năm 2016 vừa rồi thì cái tỷ trọng trồng trọt là chỉ còn có.
Nó giảm xuống như vậy là tức là hàng năm nó vẫn giảm.
Thế là đến cuối năm 16 vừa rồi là chỉ còn 40.
Như vậy là tiếp tục giảm đi 0,86% so với cái cùng kỳ, tức là so với năm 2015.
Thế và cái tỷ trọng về chăn nuôi và thủy sản là nó đã tăng lên thành.
Nó đã tăng so với cái cùng kỳ năm ngoái.
Năm 2015 là như vậy là 0,82%.
Và cái dịch vụ thương mại thì là đến nay là 3,01%, tăng lên 0,04% so với cùng kỳ.
Khu vực nông thôn Hà Nội sau khi làm tốt công tác dồn điền đổi thửa.
Hiện đã hình thành một số vùng sản xuất chuyên canh tập trung quy mô lớn có giá trị kinh tế cao.
Hình thành một số chuỗi liên kết từ sản xuất đến tiêu thụ sản phẩm.
Xây dựng thương hiệu sản phẩm có chất lượng, đáp ứng cơ bản nhu cầu của người dân.
Nhiều điển hình sản xuất nông nghiệp được ghi nhận.
Như chuỗi sản xuất rau an toàn ở hợp tác xã rau sạch Lĩnh Nam, hợp tác xã Trúc Sơn, huyện Chương Mỹ.
Chuỗi sản xuất và tiêu thụ gà đồi của huyện Sóc Sơn.
Và một số các mô hình trồng trọt, chăn nuôi ứng dụng công nghệ cao.
Mang lại giá trị kinh tế lớn tại các huyện như Đan Phượng, Thanh Oai, Hoài Đức.
Từ đó, thu nhập và đời sống của người dân ngày một được cải thiện.
An ninh trật tự nông thôn ngày càng được củng cố.
Giai đoạn 2 là cái giai đoạn nâng cao chất lượng các tiêu chí.
Thế và chúng tôi đưa ra ba cái việc quan trọng.
Thứ nhất là về phát triển nông nghiệp.
Thì chúng tôi đi vào ba trụ cột.
Trụ cột thứ nhất là chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Theo cái hướng là các loại cây trồng, vật nuôi có giá trị kinh tế cao.
Cái thứ hai là tạo điều kiện rồi kêu gọi và thu hút đầu tư.
Phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Xây dựng các cái chuỗi giá trị trong quá trình sản xuất.
Để nâng cao chất lượng.

Và đảm bảo cái vệ sinh an toàn thực phẩm.
Xây dựng cái thương hiệu cho các cái sản phẩm của mình.
Cái thứ hai là tổ chức lại cái sản xuất.

Theo hướng là xây dựng các cái hợp tác xã chuyên canh trong nông nghiệp.
Chúng tôi hiện nay đã xây dựng được một số hợp tác xã chăn nuôi.

Cái hợp tác xã rồi thì cái đơn vị cung cấp thức ăn và gắn liền với tiêu thụ sản phẩm.
Thực hiện tốt chỉ đạo của Thành ủy, công tác xây dựng nông thôn mới.
Tại các địa phương đã đi vào thực chất, phát huy cao nhất việc thu hút nguồn lực trong nhân dân.
Từ đó nhân lên các điển hình tiêu biểu để đẩy mạnh phong trào.
Nhằm nâng cao hiệu quả, phát huy tính chủ động sáng tạo của mỗi địa phương.
Các xã đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Đều đã và đang duy trì nâng cao chất lượng các tiêu chí.
Ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới huyện Đan Phượng đã có đề án nâng cao chất lượng tiêu chí.
đối với toàn bộ các xã trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đặc biệt, huyện đã thực hiện xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Tại ba xã Song Phượng, Đan Phượng và Liên Trung theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều địa phương khác như Thanh Trì, Đông Anh, Gia Lâm.
Có nhiều cách làm mới được phát huy và vận dụng sáng tạo.
Hầu hết xã đã nỗ lực đẩy mạnh chất lượng mục tiêu, chương trình hoạt động.
Nhờ vậy, chương trình xây dựng nông thôn mới ngày càng đi vào thực chất.
Đạt được sự đồng thuận cao của quần chúng nhân dân.
Bên cạnh việc không ngừng nâng cao đời sống vật chất cho nhân dân.
Các tiêu chí liên quan tới đời sống văn hóa tinh thần cũng được các địa phương rất quan tâm.
Các tổ chức chính trị cơ sở vào cuộc quyết liệt.
Tuyên truyền vận động nhân dân tích cực tham gia phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Nhiều địa phương đã phát động và thực hiện phong trào đường có hoa, nhà có số, phố có tên.
Rất tốt như các huyện Đan Phượng, Thanh Trì, Phú Xuyên.
Kết thúc cái năm 2015 thì Đan Phượng đã được công nhận là cái huyện nông thôn mới đầu tiên của thành phố.
Nhưng huyện ủy chúng tôi xác định đây là kết quả bước đầu.
Vào cái công tác xây dựng nông thôn mới.
Vẫn phải.
Tiếp tục không những chỉ cái nhiệm kỳ 2015 2020 và cả những nhiệm kỳ tiếp theo nữa.
Vì cái mục đích và các cái tiêu chí xây dựng nông thôn mới thì luôn luôn mục đích thì không thay đổi.
Nhưng các tiêu chí thì luôn luôn được nâng cao về chất lượng.
Thế cho nên là nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 23.
chúng tôi xác định một nhiệm vụ chính trị quan trọng là tiếp tục đẩy mạnh xây dựng nông thuân mới
Theo hướng nâng cao chất lượng các cái tiêu chí.
Đời sống vật chất và tinh thần mà nâng lên thì nó sẽ góp phần vào cái việc mà đẩy lùi các tệ nạn xã hội ở cơ sở.
Và như thế có nghĩa rằng nó sẽ đạt được một cái nông thôn mới không phải chỉ có cơ sở hạ tầng kinh tế xã hội.
Cơ sở hạ tầng sản xuất khang trang, hiện đại, văn minh, sạch đẹp.
Mà còn là đạt được cái thực chất của nông thôn mới là nâng cao đời sống vật chất và tinh thần.
Bên cạnh những kết quả đạt được.
Hiện nay, sản xuất nông nghiệp vẫn còn nhiều quy mô nhỏ.
Việc ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất còn hạn chế, chưa xứng tầm nông nghiệp thủ đô của cả nước.
Vệ sinh an toàn thực phẩm vẫn là nỗi lo của người dân.
Trên tinh thần phát huy những kết quả đã đạt được.
Thành phố Hà Nội sẽ tích cực ban hành cơ chế, chính sách nhằm hỗ trợ chương trình sản xuất nông nghiệp.
Chương trình hỗ trợ vốn, giống, kỹ thuật phục vụ phát triển nông nghiệp nông thôn.
Đào tạo nghề cho lao động nông thôn, hỗ trợ giảm nghèo nhanh và bền vững.
Nỗ lực huy động nguồn lực xây dựng kết cấu hạ tầng.
Đồng thời khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp nông thôn.
Trước đây thì thành ủy Hà Nội ban hành cái chương trình 02 là phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới.
Từng bước nâng cao đời sống nhân dân giai đoạn 2010-2015 của nhiệm kỳ khóa 15.
Bây giờ đến nhiệm kỳ khóa 16 này.
Như vậy là Đảng bộ thành phố cũng ban hành cái chương trình vẫn là chương trình 02.
Phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống nông dân giai đoạn 16 đến 20.
Để đạt những cái mục tiêu này thì như vậy là Ủy ban thành phố đã ban hành cái kế hoạch.
Để mà thực hiện cái chương trình 02 này. Đấy, với cái nguồn lực bố trí vào đây là trên 62.000 tỷ để mà thực hiện cái nội dung này.
Cụ thể tới từng tiêu chí, cụ thể tới từng xã, tới từng huyện, chi tiết cụ thể.
Cụ thể cho từng cái sở ban ngành để mà triển khai thực hiện trong cái kế hoạch 188 này.
Thế và kèm theo đó là các cái chính sách như tôi vừa nêu.
Trước đây là chính sách cả nghị quyết 04 quyết định 16.
Thì nay quyết định 59 là kéo dài.
Tức là bổ sung và kéo dài cái quyết định 16.
Là hỗ trợ dồn điền đổi thửa và hỗ trợ về cái xây dựng cơ sở hạ tầng nông thôn.
Những thành tiệu về phát triển sản xuất nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới tại Hà Nội đã tạo nên sự thay đổi sâu sắc.
Trong giai đoạn tiếp theo, với mục tiêu trên 80% các xã đạt chuẩn nông thôn mới, nâng cao chất lượng các tiêu chí.
Hà Nội sẽ tiếp tục tập trung, tăng cường và đa dạng hóa phương pháp tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên và toàn thể nhân dân.
Về mục đích, ý nghĩa, tầm quan trọng và trách nhiệm xây dựng nông thôn mới, đáp ứng tốt những đòi hỏi mới của thực tiễn.